Việc sản phụ tự sinh con tại nhà mà không có cán bộ y tế là vô cùng nguy hiểm.
Thế nhưng nhiều người vẫn rất chủ quan.
Và mới đây, một sản phụ đã may mắn được Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cứu sống thành công.
Sau khi sinh con tại nhà và bị băng huyết rất nặng.
Trước đó, Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên đã tiếp nhận sản phụ Bùi Thị Thọ.
Sinh năm 1989, trú xã Quảng Hiệp, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Trong tình trạng choáng, trụy mạch, huyết áp không đo được do bị băng huyết.
Được biết, sản phụ đã tự sinh con tại nhà mà không có sự hỗ trợ của cán bộ y tế.
Ngay sau khi tiếp nhận bệnh nhân, các bác sĩ đã cấp cứu.
truyền 21 đơn vị máu và phẫu thuật cắt bỏ tử cung để cứu sống bệnh nhân. Nó chuyển dạ rất là sớm, nó dễ sinh á, nên là đi không kịp, nên là sinh ở nhà. Ở nhà xong là xong xuôi là thấy máu ra nhiều quá nên là phải đưa người nhà đưa lên cấp cứu ở trên tỉnh. Đối với những cái trường hợp mà băng huyết nói chung và đặc biệt là do sanh ở nhà đấy, nếu mà không được cấp cứu và xử lý kịp thời sẽ nguy hiểm đến tính mạng. Cái đầu tiên là những phụ nữ có thai nên đi khám thai định kỳ là cái thứ nhất. Cái thứ hai mà đặc biệt là bước vào chuyển dạ đấy, khi sinh thì phải tìm đến những cơ sở y tế ở huyện cũng được, rồi đặc biệt là những cái cơ sở mà có phẫu thuật để sinh đẻ để nhằm đảm bảo an toàn cho sản phụ.
Băng huyết là tai biến sản khoa cực kỳ nguy hiểm. Nếu quá trình cấp cứu không nhanh chóng.
Không biết cách xử lý thì bệnh nhân sẽ có thể tử vong. Khuyến cáo thai phụ khi sinh con nên đến.
Các cơ sở y tế để được chăm sóc, can thiệp kịp thời, phòng tránh hậu quả đáng tiếc khi xảy ra tai biến sản khoa.